Thưa quý vị, vào khoảng 10 giờ đêm qua trên quốc lộ 21B, đoạn qua địa bàn xã Mỹ Tiến, huyện Mỹ Lộc, tỉnh Nam Định.
Đã xảy ra một vụ tai nạn giao thông nghiêm trọng khiến ba người thương vong.
Thời điểm trên, chiếc xe ô tô 7 chỗ chạy tốc độ cao trên quốc lộ 21B hướng từ thành phố Nam Định đi Hà Nam.
Khi đến đoạn đường thuộc địa bàn xã Mỹ Tiến thì bất ngờ mất lái đâm vào dải phân cách cứng.
Cú đâm mạnh đã khiến chiếc xe lăn nhiều vòng vượt qua giải phân cách sang làn đường đối diện.
Ba người đàn ông bị bay ra khỏi xe. Tất cả các nạn nhân đã được đưa đi cấp cứu.
Tuy nhiên một người đã tử vong, hai người còn lại bị thương nặng.
Hiện vụ việc đang được cơ quan công an điều tra làm rõ.
Tiếp tục với một thông tin từ thành phố Hồ Chí Minh.
Cơ quan điều tra công an quận 12 đã thi hành lệnh bắt đối với 8 đối tượng.
Và cho gia đình bảo lãnh tại ngoại đối với 8 đối tượng còn lại trong nhóm 16 đối tượng.
Trực tiếp tham gia tụ tập chạy xe gây dối trật tự công cộng để điều tra về hành vi gây dối trật tự công cộng.
Cụ thể vào chiều ngày 26 tháng 3, tổ công tác phát hiện 25 phương tiện.
Và 34 đối tượng tụ tập đua xe gây rối trật tự công cộng trên đường DN6 thuộc phường Tân Hưng Thuận, quận 12.
Quá trình điều tra đến ngày 31 tháng 3, cơ quan điều tra công an quận 12 đã bắt khẩn cấp 8 đối tượng.
Và cho gia đình bảo lãnh tại ngoại đối với 8 đối tượng trong nhóm 16 đối tượng.
Trực tiếp tham gia tụ tập chạy xe gây rối trật tự công cộng để điều tra về hành vi gây rối trật tự công cộng.
Hiện cơ quan công an đang tiếp tục làm rõ hành vi đối với số đối tượng còn lại.
Công an phường Xuân Hà, quận Thanh Khê, thành phố Đà Nẵng vừa làm rõ hai thanh niên là Nguyễn Lê Quốc Anh.
Và Nguyễn Tiến Khoa cùng có hành vi trộm cắp xe máy.
Và sáng ngày hôm qua, Công an phường Xuân Hà đã tiếp nhận tin trình báo của một bị hại trú tại quận Hải Châu.
Về việc phát hiện chiếc xe máy bị mất trước đó tại phường Hòa Minh do một thanh niên đang điều khiển trên đường Nguyễn Tất Thành.
Rất nhanh chóng tổ công tác đã vào cuộc xác minh và mời Quốc Anh về làm việc.
Tại đây, thanh niên này thừa nhận đã cùng với Khoa đi trộm cắp xe máy này ở phường Hòa Minh.
Lợi dụng xe máy của bị hại không có người trông coi lại cắm sẵn chìa khóa trên xe nên cả hai đã nảy sinh ý định trộm cắp.
Khoa canh chừng để Quốc Anh dắt xe rồi tẩu thoát.
Liên quan đến vụ án giết người, đối tượng Nguyễn Thái Trung trú tại thị trấn Kinh Cùng, huyện Phụng Hiệp, tỉnh Hậu Giang.
Vừa bị công an tỉnh Đồng Nai bắt giữ.
Đối tượng Trung bị cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Hậu Giang phát lệnh truy nã đặc biệt toàn quốc về tội giết người vào ngày 5 tháng 12 năm ngoái.
Trước đó vào khoảng tháng 4 năm 2021, do mâu thuẫn cá nhân, Trung cùng với một số đối tượng đã dùng cây và ống tuyếp đánh chết một thanh niên.
Tại thị trấn Kinh Cùng, huyện Phụng Hiệp, tỉnh Hậu Giang.
Sau khi gây án, Trung bỏ trốn khỏi địa phương.
Qua công tác nắm tình hình, cơ quan công an phát hiện Trung là đối tượng truy nã nên đã bắt giữ tại một quán nhậu trên địa bàn thành phố Biên Hòa.
Hiện Công an tỉnh Đồng Nai đã bàn giao đối tượng Trung cho cơ quan cảnh sát điều tra Công an tỉnh Hậu Giang để tiếp tục xử lý theo thẩm quyền.
Thưa quý vị, chiều qua tại Hà Nội, Bộ trưởng Chủ nhiệm Văn phòng Chính phủ, người phát ngôn của Chính phủ Trần Văn Sơn.
Đã chủ trì buổi họp báo chính phủ thường kỳ tháng 3 năm 2023 để thông tin về tình hình kinh tế xã hội tháng 3 và quý 1 năm 2023.
Tại họp báo, nhiều vấn đề nóng đã được các phóng viên nêu ra và được đại diện các bộ ngành chức năng giải đáp làm rõ.
Tại buổi họp báo, Thứ trưởng Bộ Thông tin và Truyền thông Nguyễn Thanh Lâm đã trả lời làm rõ thêm về vấn đề chuẩn hóa thông tin thuê bao di động.
Theo đó, đối với những thuê bao đã đăng ký bằng chứng minh nhân dân mà chưa đồng bộ với căn cước.
Công dân mới thì vẫn được sử dụng bình thường. Các nhà mạng sẽ chủ động rà soát trong cơ sở dữ liệu của nhà mạng.
Và hồ sơ đăng ký thuê bao của người dân trước đó để khẳng định có sự trùng khớp, không phiền tới người dân.
Trong trường hợp đã trùng khớp thì nhà mạng sẽ tổ chức là tiếp tục định kỳ đối soát với cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư.
Khi mà cơ sở dữ liệu này có thêm dữ liệu của người dân khi mà người dân đến làm căn cước công dân mới.
Hoặc là cập nhật từ cái số chứng minh thư nhân dân, tức là cái việc này sẽ được cập nhật dần dần và cái việc đối soát định kỳ.
Là giữa nhà mạng với cả cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư thì cái việc này cũng không có phiền toái gì đến người dân cả.
Đối với cả công dân khi muốn kiểm tra cái việc mà thuê bao của mình đã có cái thông tin được đúng với của mình hay chưa.
Thì chúng ta đã thấy là các nhà mạng đã hướng dẫn rất là rộng rãi rồi.
Liên quan đến vấn đề tháo gỡ khó khăn vướng mắc trong nhập khẩu trang thiết bị y tế, Thứ trưởng Bộ Y tế.
Nguyễn Thị Liên Hương cho biết, Chính phủ đã ban hành Nghị định số 07 sửa đổi, bổ sung một số điều của Nghị định số 98 quy định về quản lý trang thiết bị y tế.
Với các cái trường hợp thiếu trang thiết bị do giấy phép nhập khẩu trang thiết bị y tế và số đăng ký lưu hành trang thiết bị y tế là sinh phẩm chẩn đoán in vitro hết hạn.
Trong khi tiến độ cấp mới lưu hành trang thiết bị y tế chưa đáp ứng được nhu cầu xã hội.
Thì Nghị định 07 đã quy định gia hạn hiệu lực giấy phép nhập khẩu, số lưu hành trang thiết bị y tế.
Và các cái tổ chức đã được cấp giấy phép nhập khẩu, đã được cấp số lưu hành trang thiết bị y tế.
Thì phải đáp ứng các điều kiện theo quy định của pháp luật và phải chịu trách nhiệm đảm bảo chất lượng, số lượng, chủng loại, mục đích sử dụng của trang thiết bị y tế.
Thứ trưởng Bộ Y tế cho rằng nghị định cũng là căn cứ để các doanh nghiệp kinh doanh, sản xuất, cung ứng trang thiết bị y tế.
Và các nhà quản lý các cấp, lãnh đạo các bệnh viện, cơ sở y tế xác định rõ trách nhiệm, quyền hạn và nghĩa vụ.
Nhằm góp phần cung cấp cho ngành y tế các trang thiết bị có chất lượng, đúng giá trị và sử dụng hiệu quả.
Nhằm phục vụ công tác bảo vệ và chăm sóc sức khỏe nhân dân.
Tại buổi họp báo, Bộ trưởng, Chủ nhiệm Văn phòng Chính phủ Trần Văn Sơn đã thông báo một số nội dung.
Tại phiên họp chính phủ thường kỳ tháng 3 năm 2023 diễn ra cùng ngày, dưới sự chủ trì của Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính.
Tiếp tục chương trình khảo sát nhằm phục vụ thẩm tra dự án luật căn cước công dân sửa đổi.
Và dự án luật lực lượng tham gia bảo vệ an ninh trật tự ở cơ sở.
Ngày hôm qua ngày 3 tháng 4, đoàn công tác của Ủy ban Quốc phòng và An ninh do Phó chủ nhiệm Ủy ban Trung tướng Nguyễn Minh Đức làm trưởng đoàn.
Đã làm việc với Ủy ban Nhân dân tỉnh Long An và Ủy ban Nhân dân huyện Đức Hòa.
Sau khi nghe địa phương báo cáo, Phó Chủ nhiệm Ủy ban Quốc phòng và An ninh Nguyễn Minh Đức đề nghị các cơ quan của huyện Đức Hòa và tỉnh Long An.
Tiếp tục nghiên cứu kỹ hai dự thảo luật, đặc biệt lưu ý các vấn đề về thu thập thông tin công dân, công tác quản lý dữ liệu, bảo vệ an ninh trật tự ở cơ sở.
Phó chủ nhiệm ủy ban cũng đề nghị huyện bổ sung các vấn đề theo yêu cầu của đoàn giám sát.
Các kiến nghị của huyện sẽ được đoàn tổng hợp đầy đủ, nghiên cứu, phục vụ quá trình thẩm tra, hoàn thiện hai dự thảo luật.
Cơ quan cảnh sát điều tra.
Công an quận Hoàng Mai, Hà Nội vừa ra quyết định khởi tố bị can, lệnh tạm giam để điều tra về hành vi giả mạo trong công tác đối với 6 bị can.
Lê Văn Cương, Giám đốc Trung tâm Đăng kiểm 2932G, Trần Văn Thắng, nguyên Phó Trung tâm Đăng kiểm 2932G đã nghỉ làm từ ngày 17 tháng 2 năm 2000.
Nguyễn Trung Hiếu, Vũ Xuân Trưởng, Nguyễn Trung Thành đều là đăng kiểm viên và Nguyễn Tuấn Hải là nhân viên nghiệp vụ.
nguyễn trung hiếu vũ xuân trưởng nguyễn trung thành đều là đăng kiểm viên và nguyễn tuấn hải là nhân viên nghiệp vụ
nguyễn trung hiếu vũ xuân thành đều là đăng kiểm viên và nguyễn trung thành đều là nhân viên nghiệp vụ